Trưa ngày hôm nay, chúng tôi xin được cập nhật ngay số liệu về công tác phòng COVID-19. Thưa quý vị, tính đến sáng ngày hôm nay, ngày 21 tháng 10, nước ta chỉ còn gần 600 ca COVID-19 thở máy ECMO.
Tổng số ca được điều trị khỏi là 796.583 ca. Tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là trên 67 triệu liều. Có 2 trên 63 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước, đó là Bắc Cạn, Hòa Bình.
Sáu tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười bốn ngày qua.
Và trong 12 giờ qua, từ 18 h ngày 20 tháng 10 đến 6 giờ sáng ngày hôm nay.
Nghệ An đã ghi nhận 25 ca dương tính mới với SARS-CoV-2, trong đó có 4 ca cộng đồng tại thành phố Vinh và Nam Đàn.
Trong khi đó, tại tỉnh Bạc Liêu, trong 24 giờ qua đã ghi nhận 102 F0 qua xét nghiệm real-time PCR.
Và trong 52 F tại cộng đồng thì 46 trường hợp liên quan đến công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Tấn Khởi ở thị xã Giá Rai.
Sáu người sàng lọc tại thành phố Bạc Liêu.
Thưa quý vị, sau một tuần thí điểm thì Bộ Giao thông Vận tải đã quyết định tiếp tục cho các địa phương mở cửa lại vận tải hành khách liên tỉnh.
Từ ngày hôm nay 21 tháng 10, Bộ Giao thông Vận tải đề xuất vận tải hàng hóa bằng đường sắt thực hiện theo biểu đồ chạy tàu đã được công bố theo quy định.
Và tại quyết định này, Bộ Giao thông Vận tải đã tăng tần suất trên nhiều đường bay nội địa, trong đó có đường bay trục Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Từ ngày 21 tháng 10 đến hết ngày 30 tháng 11 năm 2021, đường bay đi Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội đi Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Nẵng và ngược lại.
Sẽ được khai thác với tần suất không quá 6 chuyến hàng ngày mỗi chiều từ ngày 21 tháng 10 năm 2021 đến ngày 14 tháng 11 năm 2021.
Và không quá 7 chuyến hàng ngày mỗi chiều từ ngày 15 tháng 11 đến ngày 30 tháng 11 năm 2021.
Các đường bay khác sẽ được khai thác không quá 4 chuyến hàng ngày mỗi chiều.
Điểm đáng chú ý là trong vòng 15 ngày kể từ ngày áp dụng, Cục Hàng không Việt Nam đánh giá tình hình kiểm soát dịch bệnh tại các địa phương và trên toàn quốc.
Để đề xuất phương án điều chỉnh tần suất khai thác và điều kiện đối với hành khách phù hợp.
Và cũng từ ngày hôm nay, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành hướng dẫn tạm thời.
Khi đi lại bằng máy bay và tàu hỏa.
Đối với hàng không, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu hành khách đến từ địa bàn có dịch ở cấp 4, vùng phong tỏa hoặc xuất phát từ sân bay Tân Sơn Nhất, Cần Thơ.
Thì phải xét nghiệm âm tính SARS-CoV-2 trước khi lên máy bay.
Nếu không thuộc các trường hợp trên, hành khách cần đáp ứng một trong ba điều kiện.
Một, tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín.
Hại đã khỏi covid mười chín.
Và ba là âm tính với SARS cov hai.
ngoài ra mọi hành khách
Hành khách phải khai báo y tế, hoàn thành bản cam kết khi làm thủ tục hàng không.
Hành khách không được tham gia chuyến bay khi có các triệu chứng nghi nhiễm.
Khi trở về nơi cư trú, hành khách chủ động thông báo với chính quyền địa phương.
Tự theo dõi sức khỏe và thực hiện theo quy định phòng dịch của từng địa phương.
Đối với đường sắt, hành khách đến từ vùng dịch cấp 4, vùng phong tỏa phải xét nghiệm trước khi lên tàu.
Hành khách có triệu chứng ho hay khó thở vẫn được lên tàu nếu đã xét nghiệm âm tính với SARS cov hai.
Bộ Giao thông Vận tải cho phép hành khách đã tiêm đủ vaccine hoặc đã khỏi covid mười chín.
Đồng thời không đến từ vùng dịch cấp 4 thì sẽ được miễn xét nghiệm trước khi lên tàu.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 xâm nhập và lây lan mạnh tại một số huyện miền núi của tỉnh Quảng Nam.
Trong những ngày qua, trong đó phần lớn là đồng bào dân tộc thiểu số.
Ngoài việc đẩy mạnh truy vết, khoanh vùng dập dịch, chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng.
Đang gấp rút tiêm phòng vaccine cho bà con đồng bào.
Tại các địa phương vùng cao để phòng chống dịch.
Mặc dù trời mưa to, nhưng cũng như nhiều đồng bào trong thôn.
Anh Blingnat đã đến trung tâm xã Bờ Ha Lê để tiêm vaccine phòng chống COVID-19.
Khi biết thông tin tại khu vực các huyện Phước Sơn, Nam Giang xuất hiện nhiều ca dương tính covid mười chín.
Bà con cơ tu ở xã Bờ Ha Lê rất lo lắng.
Bởi vậy, khi được mời đi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Người dân đã nhanh chóng có mặt tại trung tâm xã Bra Lê. Hiện nay ở địa bàn Quảng Nam, nhất là huyện Phước Sơn, xảy ra nhiều dịch. Hôm nay được tiêm em thấy rất chi là may mắn được tiêm sớm hơn quy định. Bác sĩ hướng dẫn rõ ràng, đo huyết áp, đồ khám sức khỏe rồi.
Mặc dù vừa khắc phục hậu quả mưa lũ trong những ngày qua.
Song tỉnh Quảng Nam vẫn chỉ đạo các huyện, nhất là ở những điểm đang bùng phát dịch.
Như Nam Giang, Phước Sơn sớm hoàn thành tiêm chủng vaccine.
Bên cạnh đó, các địa phương vùng xanh như Tây Giang, Đông Giang đẩy mạnh truyền thông.
Tăng cường kiểm soát, khống chế không để dịch COVID-19 từ bên ngoài lây lan vào địa phương.
Làm cả trưa, có thể thậm chí chúng tôi sẽ thực hiện và tiêm vào cả đêm để làm sao đó.
Cái việc mà phủ cái tỷ lệ là trong cái thời gian ngắn nhất và an toàn nhất.
Thông qua hệ thống tổ giám sát, tổ tuyên truyền cộng đồng.
Cùng với lực lượng biên phòng đối với các xã có xã biên giới.
Và lực lượng công an chính quy ở cơ sở để triển khai đồng bộ công tác truyền thông.
Làm sao đó người dân nhận thức trong công tác phòng chống dịch.
Cũng như là công tác tiêm chủng đạt kết quả cao nhất.
Đến thời điểm hiện nay, tỉnh Quảng Nam đã nhận trên 666.550 liều vaccine.
Tiến hành tiêm phòng trên 448.694 mũi cho người dân.
Riêng với các huyện miền núi đang bùng phát dịch covid mười chín.
Tỉnh Quảng Nam đang tập trung thần tốc để dập dịch.
Còn ở các huyện vùng biên, tỉnh Quảng Nam tiếp tục phủ kín vaccine, đẩy mạnh truyền thông.
Nâng cao nhận thức phòng dịch cho bà con dân tộc thiểu số.
Từ đó, các huyện vùng biên sẽ tiếp tục giữ vững thành trì chống dịch an toàn ở khu vực miền núi Quảng Nam.
Thưa quý vị, theo nhận định của cơ quan công an, sau một thời gian Hà Nội áp dụng biện pháp giãn cách.
Do đó các loại tội phạm đã không thể hoạt động.
Chính vì vậy, sau khi thành phố đã trở lại trạng thái bình thường mới.
Thì các băng nhóm tội phạm sẽ gia tăng hoạt động, nhất là trộm cắp và cướp giật tài sản.
Mới đây, một số chuyên án đấu tranh bóc gỡ tội phạm, trong đó nổi lên là tội phạm cướp và cướp giật tài sản của Công an thành phố Hà Nội.
Đã cho thấy loại tội phạm này rất manh động và liều lĩnh.
Đầu tháng 10 vừa qua, tại khu vực chợ Hà Đông, khi nhóm đối tượng đi tìm mồi thì phát hiện một người dân đeo sợi dây chuyền vàng có giá trị.
Chúng đã theo sát, chờ thời cơ ra tay cướp giật.
Khi đi đến đoạn đường Văn Phú thuộc địa bàn phường Phú La hướng ra đường quốc lộ 6, các đối tượng bất ngờ tăng tốc, áp sát và giật sợi dây chuyền của nạn nhân.
Sau khi gây án, các đối tượng mang đến bán tại một cửa hàng vàng bạc trên địa bàn quận Hoàn Kiếm được hơn 100 triệu đồng và chia nhau ăn tiêu.
Vào cuộc điều tra xác minh, đội cảnh sát hình sự công an quận Hà Đông đã làm rõ đây là nhóm cướp táo tợn, nguy hiểm gồm Dương Ngọc Toàn, Nguyễn Anh Tú và Trần Mạnh Cường.
Và các đối tượng này đã gây ra hàng loạt vụ cướp tại địa bàn các quận Hà Đông, Thanh Xuân, Hai Bà Trưng.
Đối với ba cái đối tượng này thì đều là những đối tượng có nhiều tiền án tiền sự, đặc biệt là đối tượng Cường.
4 tiền án tiền sự, trong đó nó có một số cái tiền án về tội cướp giật tài sản.
Và hai đối tượng còn lại cũng là những đối tượng mà có nhiều tiền án tiền sự mới ra tù.
Các đối tượng mà các đồng chí là cái phương thức thủ đoạn.
Các đối tượng là thường dùng cái xe máy không biển số.
Và khi cướp giật tài sản thì đeo khẩu trang.
Và cái thủ đoạn của đối tượng sau khi cướp giật tài sản xong là tẩu thoát rất là nhanh.
Gây rất là khó khăn trong công tác điều tra truy xét.
Trong quá trình mà điều tra khai thác các đối tượng khai nhận đã thực hiện nhiều cái vụ cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đặc biệt các quận như Long Biên, Hai Bà Trưng, Bắc Từ Liêm, Thanh Xuân và Hà Đông.
Thủ đoạn của các đối tượng là dùng xe máy không biển kiểm soát.
Khi đã tìm được đối tượng, chúng tổ chức đeo bám và chờ thời cơ thuận lợi để ra tay và tẩu thoát rất nhanh.
Chính vì vậy, công tác điều tra nhận dạng các đối tượng gặp nhiều khó khăn.
Chủ động trước những diễn biến của tội phạm sau thời gian thành phố hết giãn cách.
Công an Hà Nội đã xây dựng phương án kế hoạch đấu tranh chấn áp.
Trong đó đã đặc biệt chú trọng tội phạm trộm cắp và cướp, cướp giật tài sản.
Chúng tôi rất quan tâm đến sau khi mà thời gian dịch bệnh trở lại.
Là cái tội phạm cướp.
Cướp giật, trộm cắp, lừa đảo và hoạt động tín dụng đen.
Thế thì từ nay đến cuối năm chúng tôi sẽ tập trung phối hợp với phòng BC02.
Rồi công an các quận huyện sẽ ra dựng những cái ổ nhóm, những cái đối tượng.
Để thực hiện các biện pháp nghiệp vụ để trấn áp cũng như đấu tranh bắt giữ xử lý.
Nếu những cái đối tượng mà có những cái dấu hiệu hoạt động vi phạm pháp luật.
Tăng cường để tuyên truyền bà con nhân dân.
Liên quan đến cái cảnh giác.
Phòng chống các loại tội phạm, đặc biệt là lừa đảo, trộm cắp và cướp giật.
Từ nay đến cuối năm.
Từ thực tế đấu tranh bóc gỡ các băng nhóm tội phạm cướp, cướp giật tài sản.
Cơ quan công an cũng đưa ra khuyến cáo người dân, đặc biệt là chị em phụ nữ.
Không mang theo nhiều tiền bạc, tài sản, đồ trang sức có giá trị.
Và không sử dụng điện thoại di động khi đang lưu thông trên đường.
Khi đi đến các nơi giao dịch ngân hàng rút tiền qua thẻ ATM.
Phải có biện pháp bảo vệ an toàn tài sản, không chen lấn trước quầy giao dịch.
Cảnh giác đối tượng lạ đeo bám và cố ý tạo tình huống va chạm để trộm cắp tài sản.